Mở rộng điều tra sai phạm tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm khác.
Công an tp hcm vừa khởi tố bị can đối với ông Trần Kỵ Hình, sinh năm.
Một nghìn chín trăm sáu mươi một, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam để điều tra tội nhận hối lộ.
Cơ quan công an xác định trong giai đoạn từ năm 2014 đến tháng 8 năm 2021.
Ông Hình với vai trò Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam đã trực tiếp và thông qua bị can Trần Anh Quân.
Quyền trưởng phòng kiểm định phương tiện cơ giới nhận tiền hối lộ của một số giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Để ký duyệt cấp mã số đăng kiểm và giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động.
Mặc dù các trung tâm đăng kiểm này chưa đủ các điều kiện theo quy định.
Ngoài ra, trong thời gian đảm nhận chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ông Hình đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát, trực tiếp nhận tiền hối lộ định kỳ hàng tháng.
Hàng quý của các giám đốc trung tâm đăng kiểm nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm này.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng xác định.
Hoàng Hữu Thịnh, nhân viên trung tâm đăng kiểm 3702G, Trương Duy Đức, nhân viên trung tâm đăng kiểm 1505G.
Hồ Ngọc Nam và Trần Thế Khánh Hổ là nhân viên kỹ thuật của công ty trách nhiệm hữu hạn Vietnet.
Đã bàn bạc thống nhất viết phần mềm để can thiệp trái phép vào cơ sở dữ liệu.
Và chỉnh sửa thông số kiểm định xe cơ giới rồi mang đem bán cho một số trung tâm đăng kiểm.
Trong đó có trung tâm đăng kiểm.
bảy nghìn một trăm linh hai g để sử dụng vào mục đích trái pháp luật trong quá trình đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng đã khởi tố bốn bị can trên về tội sản xuất.
Mua bán, trao đổi hoặc tặng cho công cụ, thiết bị, phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Để kiếm tiền tiêu xài trong dịp Tết, hai đối tượng ở tỉnh Đồng Tháp đã có hành vi tàng trữ.
Mua bán 1.200 viên pháo nổ để bán cho người khác. Hành vi này đã bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Ngày 16 tháng 1 năm 2023, tại khu vực ấp Trung, xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Công an huyện Thanh Bình phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tuấn Khanh, chú tỉnh An Giang.
Đang có hành vi tàng trữ, mua bán pháo nổ với số lượng 1.200 viên loại pháo bánh.
Qua khai thác mở rộng, công an huyện tiếp tục bắt giữ Nguyễn Thái Tú.
Có cùng hành vi trên. Vụ việc đang được công an huyện Thanh Bình tiếp tục điều tra, xử lý.
Vấn đề bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm luôn là điều được người dân quan tâm, nhất là trong dịp Tết.
Khi nhu cầu mua sử dụng thực phẩm tăng cao thì cũng là dịp các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm len lỏi tuồn ra thị trường.
Lực lượng công an Quảng Ngãi và ngành chức năng đã phát hiện làm rõ nhiều cơ sở vi phạm an toàn thực phẩm.
Công an thành phố Quảng Ngãi kiểm tra các nhà hàng, quán ăn trên địa bàn.
Qua đó phát hiện và xử lý 10 trường hợp vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm và bảo vệ môi trường.
Tổng số tiền phạt 125 triệu đồng.
Còn tại nhiều cửa hàng bánh kẹo, lực lượng công an phát hiện nhiều bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ nhưng vẫn bày bán.
Công an xã cũng đã đi kiểm tra để nâng cao nhận thức cho bà con sử dụng những hàng hóa mà đã hết hạn thì không nên sử dụng.
Và lại để tuyên truyền cho bà con biết những gì mua trong dịp Tết, hàng hóa mà đã hết hàng thì không mua ăn.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền luật an toàn thực phẩm.
Các văn bản quy phạm pháp luật và điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là các sản phẩm được sử dụng nhiều trong dịp Tết.
Để người sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm hiểu và làm đúng theo luật an toàn thực phẩm.
Chúng tôi cũng tham mưu Ủy ban nhân phường thành lập các tổ công tác để mà tuyên truyền hướng dẫn bà con.
Buôn bán chấp hành nghiêm các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không kinh doanh mua bán các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các cái mặt hàng thực phẩm mà hết thời hạn sử dụng.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên.
Đán, để đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng, công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đã được lực lượng công an Quảng Ngãi cùng với ngành chức năng tiếp tục quan tâm, chú trọng.
Càng gần tới dịp Tết Nguyên đán, nhu cầu mua sắm tăng cao, lượng giao dịch chuyển tiền thanh toán cũng tăng theo.
Theo ước tính của Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam NAPAS.
Lượng giao dịch những ngày đầu tháng 1 này.
Tăng khoảng 20% so với trung bình những tháng cuối năm 2022.
Thống kê của Napas cho thấy cao điểm có khoảng 21 triệu giao dịch được thực hiện một ngày.
Nhưng số lượng này chỉ bằng khoảng một nửa so với công suất được thiết kế của cả hệ thống.
Khi hạ tầng hệ thống có thể nhận tới 35 40 triệu giao dịch một ngày.
Vì vậy, hạ tầng phục vụ giao dịch ngân hàng đang được đảm bảo có thể hoạt động thông suốt trong dịp cận Tết.
Trung tâm hỗ trợ kỹ thuật luôn túc trực 24 trên 7.
Theo sát các lệnh giao dịch từ phía các ngân hàng thương mại chuyển đến và chuyển đi.
Đến thời điểm hiện tại, hệ thống chưa ghi nhận sự đột biến nào về giao dịch.
Nhu cầu hàng hóa Tết tại thị trường Hà Nội đã bắt đầu tăng mạnh.
Tuy nhiên, lượng cung vẫn rất dồi dào và giá cả ổn định.
Thông tin từ Sở Công Thương Hà Nội.
Nhiều siêu thị cho biết bắt đầu từ hôm nay 27 Tết, lượng khách sẽ tăng gấp 3 đến 4 lần ngày thường.
Ngoài việc chuẩn bị nguồn hàng đầy đủ.
Các doanh nghiệp phân phối cũng có nhiều chương trình chiết khấu.
Khuyến mại giảm giá từ 10 đến 15% để phục vụ khách hàng.
Đặc biệt năm nay, lượng khách mua hàng trực tuyến tăng trưởng tới 50%.
Với những đơn hàng có giá từ 3 đến 5 triệu đồng trở lên.
Cùng với việc đảm bảo nguồn cung hàng hóa với giá cả ổn định.
Nhiều siêu thị cho biết an toàn thực phẩm được đặt lên hàng đầu.
Với việc kiểm soát chặt chẽ hàng hóa ngay từ khâu đầu vào.
Nguồn hàng đảm bảo tiêu chuẩn chất lượng, nguồn gốc xuất xứ.
Bên cạnh đó, các siêu thị cũng mở thêm quầy thanh toán.
Huy động tối đa lực lượng giao hàng, tăng ca.
Nhằm đáp ứng tối đa nhu cầu giao hàng của khách hàng dịp Tết.
Xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định là địa phương cung ứng hoa chủ đạo.
Cho thành phố Nam Định và các tỉnh lân cận.
Giáp Tết, không khí mua bán hoa ở đây sôi động từ sáng đến tối muộn.
Bởi đây là thời điểm mang lại khoản thu nhập cao nhất cho người trồng hoa.
Niềm vui thể hiện rõ trên khuôn mặt của những người nông dân.
Quanh năm chân lấm tay bùn khi vào những vào luống hoa vào vụ thu hoạch.
Xã Mỹ Tân có khoảng 600 hộ trồng hoa với tổng diện tích hơn 200 hectare.
Trong đó diện tích trồng hoa cúc chiếm khoảng 80.
Những ngày này, các hộ đang tất bật với công việc tỉa cành.
Chăm bón để cây phát triển tốt, chờ ngày thương lái đến thu hoạch.
Bởi phần lớn hoa đã được thương lái ký hợp đồng mua từ gần tháng nay.
Em được bạn em giới thiệu là nhà cô có nhiều các loại hoa đẹp.
Với lại là phong phú nên là em đến.
Mua cho các cháu ở trường mầm non để các cháu đặt ở trường, ở lớp cho nó có không khí Tết.
Không khí Tết ở đây thì bắt đầu từ tầm này là rất nhộn nhịp rồi.
Mọi người đi mua sắm với lại là các bác ấy thì chuyển hoa.
Các thứ đi các nơi rất là nhộn nhịp và không khí có không khí Tết lắm rồi.
Với lợi thế nằm ven sông Hồng, được phù sa bồi đắp.
Hoa trồng tại Mỹ Tân, bông to, nhiều cánh, màu sắc đẹp.
Khác hẳn so với hoa ở các địa phương khác.
Theo kinh nghiệm trồng hoa vụ Tết.
Ngoài việc đưa vào trồng những loại hoa được thị trường ưa chuộng.
Có giá trị kinh tế cao thì các hộ cũng có kỹ thuật riêng.
Để hoa nở đúng thời điểm, đảm bảo có hoa bán liên tục.
Bà con đây là cũng đi tìm hiểu một số nơi.
Như tôi là cũng đi tìm ở một số nơi.
Về làm thì mình áp dụng, tức là bây giờ là lấy cái điện chiếu sáng.
Để điều chỉnh cho những cái bông hoa nó vào Tết.
Sau đó là cứ bà con là phổ biến cho bà con làm.
Thì cái đó đến bây giờ mà nói.
Thì ấn định vào ngày tuần rằm.
Những cây hoa cúc này thì là chúng tôi có thể ấn định được.
Thế cho nên là hoa thường là phải nở vào những cái ngày tuần, ngày rằm.
Ví dụ như cái Tết Nguyên đán này thì gần như là.
Phải nói là 100% là hoa sẽ vào Tết.
Ngoài hoa cúc, vài năm gần đây.
Nhiều hộ chuyển sang trồng một số loại hoa khác.
Với giá trị kinh tế cao như hoa đồng tiền, hoa ly, hoa hồng.
Tết năm nay, gia đình anh Nguyễn Trọng Đại.
Có khoảng 3.600 m hai trồng ly.
Với giá bán bình quân 40 đồng một cây.
Hoa ly này thì nói chung là nhập củ từ Hà Lan về.
Xong là về bảo quản củ giống cho vào kho lạnh.
Xong rồi nó nảy mầm, xong là mới mang ra trồng.
Để cho nhiệt độ nó đỡ sốc.
Vì cái củ này là mang từ bên đấy về là nó gần như cấp đông.
Thế về là mình cho nhiệt độ nó cao dần lên.
Xong là nuôi mầm nó lớn lên xong mới cho ra vườn trồng.
Nói chung mà như những cây này ở ngoài Bắc ấy thì là nó hơi bị khó.
Vì nó thời tiết là nó lúc thì rét quá mà lúc thì nó nắng quá.
Nó không như ở Đà Lạt.
Thời tiết nó ngày nào cũng như ngày nào nó giống nhau.
Nên là rất khó khăn về thời tiết.
Đa phần là có những năm thì hơi muộn, có những năm thì hơi sớm.
Từ sự thành công của nhiều mô hình đã giúp người nông dân.
Nâng cao nhận thức, thay đổi tập quán canh tác.
Từ sản xuất nông nghiệp thuần túy sang sản xuất hàng hóa chất lượng cao.
Đáp ứng nhu cầu thị trường.
Diện tích trồng hoa tại Mỹ Tân được mở rộng.
Nhờ đó, nhiều hộ dân trong xã trồng hoa với diện tích lớn.
Trở thành triệu phú làng quê.
Tết đến xuân về.
Nhu cầu tiêu thụ hoa tươi tăng đột biến.
Và với vụ hoa Tết năm nay thì bà con ở làng hoa Hồng Hà.
Xã Mỹ Tân kỳ vọng sẽ được mùa, được giá.
Để bù đắp cho 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Và mùa xuân sẽ trọn vẹn hơn với những sắc hoa rực rỡ đến với mọi nhà.
Thưa quý vị, Tết đang đến rất gần rồi.
Nhiều gia đình đã chuẩn bị mua sắm từ nửa tháng nay.
Với mong muốn có một cái Tết vẹn tròn.
Và bánh kẹo ô mai Tết sẽ là những món.
Mà quý vị sẽ thường mua vào những ngày cận Tết.
Để đảm bảo hương vị thơm ngon.
Và để lựa chọn được sản phẩm ô mai mứt Tết chất lượng.
Mời quý vị theo dõi một tư vấn ngay sau đây.
Làm việc tại Hà Nội đã 2 năm nay.
Khi trở về quê vào dịp Tết.
Anh Phùng Anh Tuấn sống tại Vũng Tàu.
Muốn chọn một loại ô mai mang hương vị đặc trưng của Hà Nội.
Làm quà biếu gia đình.
Mình muốn lựa chọn sản phẩm là có nguồn gốc rõ ràng.
Xuất xứ, có hình thức bề ngoài bắt mắt một tí.
Để làm quà biếu Tết cho mọi người.
Đây cũng là những điều mà người tiêu dùng quan tâm.
khi lựa chọn thức quà này.
Vâng, thưa ông, để lựa chọn một sản phẩm ô mai mứt Tết đảm bảo chất lượng thì người tiêu dùng cần lưu ý những điều gì ạ?

Tức là thường thường là các cái mứt thì nó có cái màu tự nhiên.
Ví dụ như là cà rốt thì đỏ tự nhiên.
Hay là gừng chẳng hạn thì có hơi màu vàng nhạt.
Hay là các cái loại hàng khác thì nó có cái màu tự nhiên của nó.
Thứ hai nữa là cảm quan thì chúng ta phải nhìn thấy cái độ khô của nó.
Bởi vì thường thường mứt thì nó độ khô nó từ 5 đến 6% độ ẩm là tốt nhất.
Còn nếu mà nó ẩm thì nó sẽ cái thời gian bảo quản nó sẽ kém.
Thứ nữa là chúng ta sẽ nhìn cái lớp đường ấy.
Nếu mà lớp đường nó phủ trắng lớn quá.
Thì nó bị ngọt nhiều quá.
Không mua các hàng trôi nổi, không mua các hàng mà không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như là không có các công bố chất lượng.
Cũng như là không có cái phiếu kiểm định.
Thứ ba nữa là những cái mặt hàng.
Mà họ để cái ngày sản xuất.

Cái date sử dụng mà nó quá xa.
Thì là nó cũng có cái nguy cơ là không tốt.
Năm nay thì xu hướng người tiêu dùng thường lựa chọn.
Những sản phẩm ô mai mứt Tết như thế nào thưa ông?
Khách hàng cũng rất là quan tâm tới các sản phẩm nội địa.
Chứ không phải là cái hàng nhập khẩu.
Nên là ví dụ như là cửa hàng của tôi ở đây.
Thì các bạn đương nhìn thấy đấy.
Tức là chúng tôi cũng rất là nhiều khách hàng.
Và khách hàng ngoài họ mua cho gia đình.
Thì họ còn mua biếu tặng.
Thì họ cũng rất là.
Muốn mua những cái gì mà họ yên tâm.
Giá thành của các sản phẩm ô mai mất Tết.
Năm nay thì có biến động gì hơn so với mọi năm không ạ?
Năm nay có chênh lệch một chút.
Bởi vì là cái đường nó lên.
Thế nhưng mà như là cái giá mà tôi biết ấy.
Thì thường thường nó chỉ chênh khoảng 3 đến 5% thôi.
Không phải là nhiều.
Trong thời điểm cận Tết.
Người tiêu dùng cần đặc biệt cẩn trọng.
Bởi có nhiều sản phẩm mứt ô mai kém chất lượng.
Trà trộn vào thị trường.
Người tiêu dùng không nên ham rẻ.
Mà hãy lựa chọn cơ sở uy tín.
Để mang lại thức quả ngon và an toàn cho gia đình.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi.
Các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Kính thưa quý vị, còn vài ngày nữa.
Là chính thức đón năm mới Quý Mão.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh tranh thủ đi mua sắm.
Những mặt hàng dành cho ngày Tết.
Và chưa bao giờ sức mua tăng vượt.
Như tuần cuối của năm.
Theo đại diện của các cửa hàng thực phẩm siêu thị.
Sức mua những ngày cuối tăng.
Nhờ năm nay giá tăng ít.
Và nhiều chương trình khuyến mãi đậm.
Của các đơn vị lớn.
Càng về những ngày cận Tết.
Hàng trăm hệ thống của Sài Gòn Co op.
Lại càng giảm sâu những mặt hàng thiết yếu.
Để phục vụ Tết.
Người đi mua sắm tăng lên.
Trong những ngày Tết về.
Sát cửa nhà.
Các xe đẩy hàng đầy.
xếp vào nhà
Xếp hàng dài trong các quầy tính tiền.
Của hệ thống siêu thị.
Theo quan sát, cách người tiêu dùng.
Mua hàng ngày cuối không sao đo giá.
Họ cho rằng sản phẩm có chương trình giảm giá rất ổn.
Việc của họ là chọn hàng, thương hiệu sử dụng.
Bên cạnh các chương trình khuyến mãi.
Các siêu thị cũng tăng giờ mở cửa phục vụ Tết.
Đơn cử như hệ thống.
Các siêu thị của Sài Gòn Co op.
Chỉ tạm dừng phục vụ mùng 1 Tết.
Từ mùng 2 đến mùng 5 Tết phục vụ.
Trong buổi sáng, mùng 6 Tết hoạt động bình thường. Hệ thống Co.opmart, Co.op Extra tại các tỉnh thành sẽ linh hoạt theo điều kiện thực tế từng địa phương. Nhiều doanh nghiệp du lịch lữ hành đều cho biết đạt kế hoạch kinh doanh mùa Tết.
Tuy vậy thì những tour Tết có ngày khởi hành.
Từ mùng 2 Tết trở đi.
Vẫn được mở.
Và dành cho du khách quyết định.
Đi chơi Tết giờ chót.
Dịp Tết Quý Mão năm nay.
Viettravel phục vụ hơn 15 khách du lịch.
Khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và khắp cả nước từ mùng 1 đến mùng 6.
Với hơn 8.200 khách du lịch trong nước.
Và hơn 6.800 khách du lịch nước ngoài.
Chỉ tính riêng mùng 1 Tết.
Viettravel sẽ đón hơn 1.500 khách.
Khởi hành chuyến du xuân cùng người thân.
Và gia đình.
Thời điểm hiện tại.
Hãng đã hoàn tất hơn 95% kế hoạch.
Kinh doanh tour Tết Nguyên đáng.
Các tour xa các thị trường châu Âu, Đông Bắc Á.
Đã ngưng nhận khách từ cuối tháng 12 năm 2022.
Các tuyến Đông Nam Á.
Không yêu cầu visa cũng chỉ còn một vài chỗ cuối.
Không chỉ tour mà phòng khách sạn.
Resort không khó đặt và còn số lượng lớn.
Một số khu vực gần thành phố Hồ Chí Minh.
Như Vũng Tàu, Hồ Tràm.
Vẫn còn phòng cho khách với giá không quá tăng.
Ngay cả những điểm nóng du lịch xa hơn như Cam Ranh, Phú Quốc.
Khách vẫn còn phòng trống và dễ dàng đặt được.
Theo Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam.
Trong năm nay thì năm 2022.
Có 420 đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Riêng lẻ với trị giá xấp xỉ.
Là 244.565 tỷ đồng.
Chiếm 96% tổng giá trị phát hành.
và giảm sáu mươi sáu
66% so với cùng kỳ năm 2022.
Theo đó, nhóm ngân hàng dẫn đầu năm hai nghìn.
Về giá trị phát hành với tổng giá trị.
Đạt 136.772 tỷ đồng.
Chiếm 53,6% tổng giá trị phát hành.
Tiếp đến, nhóm bất động sản.
Với 51.979 tỷ đồng.
Chiếm khoảng 20,4%.
so với năm hai nghìn hai mươi một
Hơn 214.000 tỷ đồng.
Lượng trái phiếu do nhóm doanh nghiệp.
Địa ốc phát hành sụt giảm gần 76.
Năm 2022, các doanh nghiệp.
Đã mua lại 210.830 tỷ đồng.
Tăng 46% so với năm 2021.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Sẽ có khoảng 289.819 tỷ đồng.
Trái phiếu đáo hạn.
Riêng tháng đầu năm.
Có khoảng 17.500 tỷ đồng trái phiếu đáo hạn.
Trong đó 10.500 tỷ đồng.
Trái phiếu bất động sản.
Chiếm 60% giá trị trái phiếu doanh nghiệp.
Và 5.900 tỷ đồng trái phiếu xây dựng.
Theo VBMA, tuần đầu tiên năm 2022.
Chưa có đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Nào được ghi nhận.
Tổng giá trị trái phiếu đã được các doanh nghiệp mua lại.
Trước hạn là 310 tỷ đồng.
Dệt may và da giày.
Đã mang về kim ngạch xuất khẩu.
Đạt 71 tỷ đô la Mỹ.
Mức cao nhất từ trước tới nay.
Trong đó thì dệt may đạt 44 tỷ đô la Mỹ.
Da giày túi xách đạt 27 tỷ đô la Mỹ.
Hiệp hội Dệt may Việt Nam VITAS.
Và Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam.
Lefaso cho biết.
Năm 2022 là năm thách thức của ngành.
Khi đứng trước sức ép kinh tế toàn cầu.
Suy giảm, lạm phát tăng cao.
Tại nhiều nền kinh tế lớn.
Khiến nhu cầu hàng dệt may giày dép sụt giảm.
Đặc biệt trong nửa cuối năm.
Khó khăn bủa vây, lạm phát tác động.
Đến sức mua toàn cầu.
Khiến đơn đặt hàng của các doanh nghiệp sụt giảm.
Tuy nhiên, ngành dệt may và da giày.
Vẫn đạt được mức tăng trưởng hai con số.
Chi tiêu sản xuất kinh doanh xuất khẩu.
Năm 2022 đã hoàn thành.
Với tăng trưởng khá.
Nhưng điều này không đảm bảo rằng.
Ngành dệt may và da giày.
Sẽ duy trì được sự tăng trưởng.
Trong năm 2023.
Do đang có rất nhiều yếu tố khách quan.
Tác động xấu đến sự tăng trưởng của ngành.
Lạm phát tăng cao ở hầu hết thị trường lớn.
Của Việt Nam như Mỹ, EU.
Ảnh hưởng đến tiêu dùng những mặt hàng không thiết yếu.
Các ngành hàng xuất khẩu bị ảnh hưởng rõ nhất.
Là đồ gỗ, hàng dệt may, giày dép điện tử.
Nhựa và sản phẩm nhựa.
Kính thưa quý vị.
Nắm bắt được nhu cầu của những người dân xa quê.
Đang sinh sống tại tp hcm.
Nhiều bạn trẻ khởi nghiệp đã tự sản xuất.
Kinh doanh mang những đặc sản vùng miền.
Đặc trưng các địa phương trên cả nước.
Về thành phố và càng gần đến Tết Nguyên Đán.
Những loại hàng hóa này.
Càng thu hút sự chọn lựa của khách hàng.
Lần đầu đưa những đặc sản từ Hà Giang.
Như lạp sườn gác bếp, khô trâu.
Mật ong rừng đến phiên chợ Tết thành phố Hồ Chí Minh.
Chị Lưu Thị Hằng.
Đến từ hợp tác xã nông lâm nghiệp.
Và dịch vụ thương mại tổng hợp.
Bò Mỹ Đồng Văn, Hà Giang cho biết.
Không chỉ giới thiệu những sản phẩm đặc sản địa phương.
Mà còn kỳ vọng tìm được đầu ra.
Lâu dài cho nông sản.
Thông qua đó, người tiêu dùng tp hcm.
Và nhiều tỉnh thành khu vực phía Nam.
Có cơ hội mua sắm, tiêu dùng nông đặc sản.
Từ tỉnh Hà Giang dễ dàng hơn.
Trong thời gian tới.
Hợp tác xã bên em thì có mật ong hoa bạc hà.
Và rượu lê và thịt treo gác bếp ạ.
Còn bên em còn có mang các sản phẩm.
Của các hợp tác xã như.
Trà phìn của trà Shan tuyết.
Của hợp tác xã Phìn Hồ.
Và là hà thủ ô.
Của hợp tác xã Cao Nguyên Đá.
Và các sản phẩm này đều là.
Các sản phẩm được chế biến tuy mặc dù thủ công nhưng mà đều có chứng nhận an toàn thực phẩm và được chứng nhận như mật ong hoa bạc hà là có chứng nhận VietGAP, HACCP và các sản phẩm đều đạt OCOP, sản phẩm của OCOP ạ. Bên em cũng mong muốn là mang các sản phẩm mới lạ đặc trưng của các vùng miền cao nguyên đá đến các bác cũng như các cô ở miền Nam để biết đến ạ và được thưởng thức các đặc sản của bên em ạ. Không chỉ.
tuy mặc dù thực công nhưng mà đều
Cầu về chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và thân thiện với môi trường, phù hợp với nhu cầu xu hướng sử dụng các sản phẩm tốt cho.
như mực ong hoa bạc hà là có chứng nhận
Việt, chất lượng tốt và các dòng sản phẩm thuần túy của người Việt mình và các sản phẩm không.

bên em cũng mong muốn
Cái sản phẩm người Việt của mình nó rất là phong phú, nó nhiều mặt hàng, bởi vì mình thấy không?
Ví dụ như sản phẩm của vùng miền ở miền Trung cũng khác nè, cái hương vị nó khác nè, ở miền Bắc hương vị khác nè.
Miền Nam của chúng ta.
Cũng hương vị khác. Mỗi.
Vùng miền nó có một cái hương vị nó đặc biệt riêng thì những.
và được thưởng thức các đặc sản
Ngoài mà riêng cái.

những bạn trẻ khởi nghiệp còn mong muốn đem lại những sản phẩm
đáp ứng được yêu cầu về chất lượng
Và Chủ nhật tại Văn phòng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phía Nam, 135A Pasteur, quận 3.